Công an tỉnh Cà Mau vừa khám phá thành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền bị chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tuy thủ đoạn không mới nhưng mà vụ án tiếp tục là bài học cảnh giác cho nhiều người dân vì nhẹ dạ cả tin mà bị các đối tượng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Vào trung tuần tháng 7 vừa qua, một người dân trú tại thành phố Cà Mau đến trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau về việc anh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thông qua mạng xã hội, anh này có kết bạn với một tài khoản mang tên H với giao diện là nữ giới khá xinh đẹp.
Trong quá trình nhắn tin qua lại, người này đưa ra nhiều lý do để mượn với số tiền từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.
Tiền tôi. Rồi lý do là có ông anh vậy đang kẹt tiền, rồi rủ tôi là Hùng mua bất động sản, rồi mua xe. Rồi tôi thấy bạn bè cũng tình nghĩa, thôi tôi chuyển. Tính phỏng phỏng rồi đó giờ là tôi chuyển chắc cũng 36, 37 lần gì đó. Thì số tiền cộng lại là cũng trên 5 tỷ.
Sau khi lừa đảo số tiền khoảng 5,7 tỷ đồng, tài khoản đã xóa kết bạn, đồng thời ngừng hoạt động.
Nhận được tin trình báo, công an tỉnh Cà Mau nhanh chóng điều tra.
Đến ngày năm tháng 10, thủ phạm của vụ lừa đảo đã bị tạm giữ.
Một điều khá bất ngờ, đối tượng bị bắt là Lâm Hoàng Ngân, sinh năm 1984, trú tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh, chứ không phải là một cô gái trẻ đẹp như trên giao diện của tài khoản lừa đảo.
Ngân khai nhận do kết bạn qua Zalo, biết nạn nhân làm kinh doanh, giàu có nên nảy sinh ý định lừa đảo, tự nhận đang sinh sống tại Cà Mau.
Sau khi làm quen xong thì đưa ra các lý do cần tiền mua xe, hùn vốn để mượn tiền.
Sau đó xóa tài khoản rồi trốn.
không nên kết bạn gia lô facebook với những đối tượng lạ để đối tượng không lợi dụng việc như là mượn tiền ở nhà làm việc với lương cao
Nếu nghi vấn đối tượng lừa đảo thì bà con nhanh chóng là ngừng mọi hoạt động giao dịch như là chuyển tiền.
Đến trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất để được mà giúp đỡ.
thứ ba nếu bị đối tượng lừa đảo thì bà con cũng mạnh dạng đến cơ quan công an để trình báo để cơ quan công an có biện pháp ngăn chặn kịp thời
Từ vụ việc trên có thể thấy, tuy chỉ bằng thủ đoạn hết sức đơn giản nhưng vẫn có bị hại sập bẫy.
Người dân, nhất là những người đang sử dụng mạng xã hội, cần phải hết sức cảnh giác, đề phòng với các đối tượng xấu lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo và các hành vi phạm tội khác.